Thu nhập gấp từ 4 đến 5 lần trồng lúa nên rất nhiều xã đang đề xuất lên phòng nông nghiệp huyện đăng ký xét nghiệm mẫu đất, mẫu nước để nếu có đủ điều kiện sẽ trồng đại trà.
Đầu vào đầu ra nó ổn định. Thế cứ mỗi ngày nó thu một lần chẳng hạn. Thế nên là tin tưởng ở chỗ anh em như thế thì mới bà con mới tập trung người ta làm.
Có được thành công trong việc đưa một loại cây trồng hoàn toàn mới vào sản xuất là sự vào cuộc nghiêm túc của cấp ủy chính quyền.
Đặc biệt là phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện, từ việc tìm dự án, nghiên cứu thổ nhưỡng, khí hậu phù hợp với vùng nào cho đến việc tuyên truyền vận động người dân mạnh dạn thay đổi cơ cấu cây trồng.
Sau khi mà chúng tôi triển khai dự án thì trước khi mà thực hiện thì có mời công ty về để cùng khảo sát cũng như bàn bạc, sau đó là tổ chức họp dân để có những cái cam kết thống nhất ngay từ ban đầu.
Sau đó thì huyện cũng là có những cái hỗ trợ ban đầu cho người dân để thực hiện cái mô hình.
Để triển khai dự án, ngành nông nghiệp huyện đã chú trọng đến việc nâng cao chất lượng nguồn lao động thông qua việc tập huấn kỹ thuật cho người dân những vùng sản xuất theo dự án.
Các buổi tập huấn kỹ thuật thường diễn ra ngay trên đồng ruộng.
Liên kết với nhà khoa học là công ty cử cán bộ kỹ thuật xuống giúp đỡ cho bà con về kỹ thuật, về cách gieo trồng, về chăm bón đến khi thu hoạch và sản phẩm làm ra đến đâu là thu mua được đến đấy.
Ngoài thành công trong việc đưa giống dưa chuột Nhật vào trồng trên một số địa bàn đem lại hiệu quả cao.
Các cấp ủy chính quyền huyện Kim Bôi còn kiên trì vận động người dân ở những vùng khác tự thân tìm hiểu các loại cây trồng vật nuôi phù hợp với điều kiện đất đai của địa phương.
Đây là hơn 3 hecta trồng măng tây của đồng chí Bùi Văn Quý, bí thư chi bộ thôn Bối Cả, xã Lam Thượng, huyện Kim Bôi.
Giống cây mới này mang lại doanh thu gấp 20 lần so với trồng lúa.
Gia đình cũng mạnh dạn trồng cái cây măng tây này, thì cái cây măng tây này thì phải nói là hiệu quả của nó cũng tương đối cao, nó gấp phải 20 lần trồng lúa.
Bên cạnh việc tìm ra mô hình phù hợp góp phần làm nên thành công trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Thì còn có một nguyên nhân khác nữa là Kim Bôi đã có các giải pháp hỗ trợ người dân và doanh nghiệp rất cụ thể và kịp thời.
Huyện ủy, ban huyện đã có những cái ưu tiên liên quan đến đất.
Trước tiên là ưu tiên đến cái hỗ trợ cái mặt bằng cho các hợp tác xã thuê để xây dựng các cái trụ sở, khu chế xuất bảo quản.
Dự kiến là trong cái quý 2 năm 2017 này thì cũng sẽ có cái hỗ trợ cho khoảng.

Đặc biệt có các chính sách liên quan đến cái hỗ trợ cho bao tiêu sản phẩm, đóng gói bao bì.
Từ thành công trong mô hình sản xuất dưa chuột Nhật Bản ở Kim Bôi.
Có thể thấy việc cùng người dân lựa chọn và xác định được mô hình sản xuất phù hợp vừa giúp người dân ổn định sản xuất.
Nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống, vừa tìm ra được cách thức để đưa nhanh nghị quyết vào cuộc sống.
Đó là nghị quyết phải được cụ thể hóa thành các mô hình.
Việc làm cụ thể, phù hợp với thực tế và phải mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.